Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, hơn 100 cán bộ chiến sĩ nghệ sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Đã biểu diễn chương trình hòa nhạc Mừng Xuân Dân Đảng, phục vụ người dân và du khách.
Đến với thủ đô Hà Nội vào tối qua ngày 7 tháng 1 tại khu vực trước tượng đài Công an Nhân dân.
Vì dân phục vụ. Đêm diễn đã để lại nhiều ấn tượng sâu sắc trong lòng công chúng.
Và những người yêu âm nhạc. Đến dự chương trình có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Kể từ lần biểu diễn diễu hành trên phố đi bộ bên Hồ Gươm lần đầu tiên được tổ chức vào năm 2019.
Đến nay, hình ảnh các nghệ sĩ, chiến sĩ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Biểu diễn phục vụ cho người dân và du khách đã dần trở nên quen thuộc.
Bên ngành công an tổ chức buổi văn nghệ tối hôm nay, nói chung là những bài hát tuyệt vời.
Những bài hát ca ngợi về thành phố, về thủ đô, về đất nước, về con người.
Những các chiến sĩ biểu diễn rất là hoành tráng, rất là đẹp.
Cùng với nhiều tác phẩm ca ngợi lực lượng công an nhân dân, quê hương đất nước.
Cùng nhiều tác phẩm nổi tiếng thế giới được chuyển soạn cho dàn nhạc kèn, kết hợp biểu diễn ca múa.
Các chương trình mang đến cho khán giả những món ăn tinh thần mới, độc đáo.
Nhiều tác phẩm nổi tiếng như Hành khúc Công an Nhân dân sáng tác nhạc sĩ Trọng Bằng.
Một ngã tư đường phố, sáng tác nhạc sĩ Phạm Tuyên, Hà Nội niềm tin và hy vọng, sáng tác nhạc sĩ Phan Nhân.
Đặc biệt, tác phẩm nổi tiếng thế giới luôn vang lên mỗi dịp đón chào năm mới.
Happy New Year đã được dàn nhạc kèn của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân biểu diễn trong dịp này.
Mặc dù đi cũng biểu diễn cũng nhiều nơi nhưng mà có lẽ là cũng rất hồi hộp.
Vì lần đầu tiên ở biểu diễn dưới chân tượng đài, mà tượng đài thì cũng mới khánh thành vào năm.
Nên là đây là cái dịp mà chúng tôi cũng muốn thể hiện được rằng là cái lực lượng công an dân.
Ngày càng gần gũi với cả bà con nhân dân hơn.
Đặc biệt, trong chương trình lần này, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã biểu diễn một số tác phẩm mới.
Về lực lượng công an nhân dân như tác phẩm Chúng tôi là lính cứu hỏa, sáng tác nhạc sĩ Thập.
Chúng tôi là lính cứu hỏa, hiện thân những người anh hùng.
Theo thiếu tá Trịnh Thị Hà Nhi.
Phó trưởng đoàn nghi lễ Công an Nhân dân, tất cả các tác phẩm biểu diễn lần này đều nhằm tuyên truyền lịch sử hào hùng của dân tộc.
Ca ngợi Đảng, Bác Hồ, truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Qua hai cái tác phẩm này và một số những tác phẩm khác về lực lượng của chúng tôi là cảnh sát cơ động.
Thì để bà con nhân dân có thể cảm nhận được rằng là trái tim những người lính, những người chiến sĩ.
Cảnh sát nhân dân chúng tôi, công an nhân dân chúng tôi rất là gần gũi, rất là ấm áp và luôn luôn mong muốn quân và dân đồng nhất một lòng.
Luôn mong muốn mang đến cho khán giả những món ăn tinh thần mới, độc đáo.
Thông qua các tiết mục biểu diễn, những người chiến sĩ, nghệ sĩ này.
Một lần nữa giúp công chúng hiểu hơn về một lực lượng biểu diễn đặc thù của Công an Nhân dân.
Và là món quà mừng xuân dâng Đảng trong dịp Tết đến xuân về.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Sáng ngày 6 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Đã tới dự lễ khai mạc Hội thao truyền thống Bộ Tư lệnh Cảnh vệ lần thứ 34.
Với tinh thần thể thao trung thực, cao thượng và đoàn kết.
Trên 1.000 huấn luyện viên, vận động viên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tham gia tranh tài.
Ở 21 nội dung của 7 môn thi đấu.
Đây là hoạt động nhằm biểu dương sự trưởng thành lớn mạnh về mọi mặt của lực lượng cảnh vệ.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Dẫn đầu đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đến thăm tặng quà Tết cho các hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Thương bệnh binh trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị các đơn vị chức năng thực hiện đầy đủ kịp thời các chính sách.
Chế độ tiêu chuẩn đối với các thương bệnh binh.
Các cấp công đoàn cần thực hiện tốt hơn nữa chính sách an sinh xã hội.
Khắc phục khó khăn để phát triển sản xuất, đồng thời tiếp tục quan tâm.
Thực hiện các hoạt động hỗ trợ người lao động khó khăn, người neo đơn.
Người có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện về quê ăn Tết.
Và phải trực tiếp thực hiện nhiệm vụ lao động sản xuất trong dịp Tết.
Gặp mặt chúc Tết cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Luôn trân trọng, biết ơn sâu sắc những ý kiến đóng góp tâm huyết.
Của các đồng chí công an lão thành đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong rằng tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí.
Để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tới dự phát biểu động viên cán bộ, chiến sĩ.
Phóng viên, nhân viên báo Công an Nhân dân nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Những thành công chung của đất nước và những thành công của lực lượng công an nhân dân.
Có sự đóng góp rất quan trọng của các cơ quan quản lý báo chí.
Các cơ quan báo chí và những người làm báo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng mong muốn tiếp tục nhận được sự đồng hành của các cơ quan quản lý báo chí.
Các cơ quan báo chí, phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên.
Trong năm 2023 và những năm tiếp theo để lực lượng công an nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Quán triệt Nghị định số 93 về quản lý đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cửa khẩu đường hàng không.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh tiếp tục phổ biến các quy định của nghị định.
Đến các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp liên quan.
Khẩn trương xác định ranh giới phạm vi các khu vực cửa khẩu đường hàng không.
Tiến hành đặt biển báo theo quy định, cùng với đó sớm nghiên cứu đề xuất xây dựng thông tư.
Hướng dẫn thi hành các nội dung của nghị định liên quan đến công tác công an.
Trong đó tập trung vào các biện pháp cụ thể bảo vệ an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Làm việc với Ban chỉ đạo đề án 06 tỉnh Điện Biên, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Đề nghị toàn bộ công chức, viên chức lực lượng vũ trang và gia đình sử dụng tối đa dịch vụ công trực tuyến.
Nắm rõ có bao nhiêu dịch vụ công trực tuyến đang sử dụng, hiểu được những quyền lợi khi sử dụng dịch vụ công.
Đối với những điểm bị nghẽn về điện, đường truyền internet thì phải triển khai thực hiện.
Theo điểm tập trung tại các thôn bản, trung tâm xã có điện và internet, trang cấp cho toàn dân.
Tài khoản định danh điện tử, tài khoản thanh toán, đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt, đặc biệt là các hộ chính sách.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2023 của Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp.
Cục Đối ngoại, Công an các tỉnh Kiên Giang và Quảng Bình, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh cần đẩy mạnh công tác xây dựng pháp luật.
Trong Công an Nhân dân bảo đảm tính khoa học và thực tiễn cao, mở rộng làm sâu sắc quan hệ đối ngoại.
Và hợp tác quốc tế trên lĩnh vực an ninh trật tự theo phương châm đối ngoại đi trước mở đường.
Theo hướng sâu rộng, thực chất, ổn định và hiệu quả.
Công an các đơn vị địa phương bám sát tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Tuần qua, Bộ Công an tổ chức lễ trao giải cuộc thi viết và khai mạc triển lãm Hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Dấu ấn những chiến công thầm lặng.
Trao giải cho các tác giả xuất sắc, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân nhấn mạnh.
Đây là dịp quan trọng để lan tỏa những đóng góp chiến công của lực lượng hậu cần kỹ thuật nói riêng.
Và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Ngày hôm nay ngày 8 tháng 1 tại Công an tỉnh Bắc Kạn đã diễn ra chương trình Chủ nhật đỏ lần thứ 15.
Do các đơn vị Hội Chữ thập đỏ, Công an tỉnh, Tỉnh đoàn Bắc Kạn phối hợp với Báo Tiền Phong tổ chức.
Với thông điệp hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi, chương trình Chủ nhật đỏ đã trở thành sự kiện thường niên.
Nhằm khắc phục tình trạng khăn hiếm máu vào dịp Tết Nguyên đán hàng năm.
Cùng với 9 tỉnh thành trên cả nước, hơn 300 đoàn viên thanh niên các đơn vị trực thuộc công an tỉnh.
Thanh niên một số đơn vị trên địa bàn thành phố Bắc Kạn đã đến tham gia hiến máu tình nguyện hưởng ứng chương trình Chủ nhật đỏ.
Lần thứ 15. Tại chương trình đã thu được 210 đơn vị máu.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần 4 tháng khởi công xây dựng, đến nay thì Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã chính thức bàn giao hai căn nhà tình nghĩa, mỗi căn trị giá 100 triệu đồng cho hai hộ dân.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã biên giới Đắc Pring, huyện Nam Giang của tỉnh Quảng Nam.
Ý nghĩa này thì đã góp phần thực hiện chủ trương hỗ trợ xóa nhà tạm, chung tay vì người nghèo của Bộ Công an.
Để đồng bào nơi đây ổn định cuộc sống, góp sức vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương.
Hôm nay là một ngày đặc biệt với vợ chồng anh Dơ Dâm Hôm và chị Green Thị Mái.
Vui mừng, xúc động, phấn khởi, cảm xúc đan xen thật khó tả.
Có trong mơ, vợ chồng anh chị cũng không nghĩ đến một ngày.
Gia đình mình lại có được một ngôi nhà mới khang trang như thế này.
Từ căn nhà lá cọ ẩm thấp, dột nát, giờ đây họ được sống trong một ngôi nhà mơ ước bấy lâu nay.
Với người dân vùng cao biên giới, món quà này là vô cùng ý nghĩa.
Đây là cũng là mơ ước của như qua vợ chồng từ xưa tới giờ.
Hai vợ chồng cũng không biết làm cái gì nên công an đã tạo điều kiện đã đưa.
Ngôi nhà này cho vợ chồng rất là vui.
Đắc Rinh, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam là một xã biên giới giáp với nước bạn Lào.
Với hơn 90% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đời sống của bà con còn nhiều cơ cực.
Mang xuân yêu thương đến với đồng bào vùng sâu vùng xa.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã không quản ngại khó khăn.
Chung tay tích góp từng ngày lương, xây dựng mái ấm cho người dân.
Để rồi hôm nay, ngôi nhà tình nghĩa đã được dựng lên.
Trong niềm vui chung của bà con.
Cục Cảnh sát giao thông đã vận động quyên góp đối với cán bộ chiến sĩ trong Cục Cảnh sát giao thông.
Để làm hai ngôi nhà tình nghĩa cho bà con có điều kiện hoàn cảnh khó khăn.
Ở cái xã Đắc Rinh, Nam Giang, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đây là một việc làm rất là có ý nghĩa.
Thực hiện chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về cái việc mà hướng tới bà con rồi các hộ gia đình có hoàn cảnh.